Ngay sau chiến thắng áp đảo tại cuộc bầu cử Tổng thống Liên bang Nga, ông Vladimir Putin đã nêu bật những ưu tiên của mình, trong đó đề cập tới chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine, cũng như những định hướng lớn về chính sách đối ngoại và đối nội.
Điểm nhấn cuộc xung đột tại Ukraine. Theo Ủy ban bầu cử Trung ương Nga CEC.
Sau khi kiểm 99,43% số phiếu bầu của bầu cử tổng thống diễn ra trong 3 ngày, từ 15 đến 17 tháng 3, ứng cử viên độc lập Vladimir Putin giành được 87,32% số phiếu ủng hộ. Ứng cử viên Đảng Cộng sản Liên bang Nga Nikolai Kritovov giành được 4,32% số phiếu bầu. Tiếp sau là ứng viên Vladislav Davankov của Đảng Những Con Người Mới nhận được 3,79% số phiếu bầu. Và cuối cùng là ứng cử viên của Đảng Dân Chủ Tự do Leonid Slutsky nhận được 3,19% số phiếu bầu.
Như vậy, đương kim Tổng thống Vladimir Putin đã chính thức tái đắc cử với nhiệm kỳ 6 năm 2024-2030.
Tổng thống Vladimir Putin từng đảm nhiệm các nhiệm kỳ 2000, 2004, 2004, 2008, 2012, 2016 và 2016.
Nhưng đây là lần ông được bầu làm tổng thống với số phiếu cao kỷ lục.
Lãnh đạo nhiều quốc gia trên thế giới đã gửi lời chúc mừng đến Tổng.
Thống Vladimir Putin.
Chủ tịch Cuba Miguel Díaz Canel trong lời chúc mừng gửi tới ông Vladimir Putin đã nhấn mạnh.
Chiến thắng của đương kim Tổng thống Nga là minh chứng cho thấy sự ghi nhận của nhân dân quốc gia Á Âu với những đóng góp của ông.
Trong khi đó, phát biểu tại trụ sở chiến dịch tranh cử của mình, Tổng thống Vladimir Putin đã nhấn mạnh đến những ưu tiên trong nhiệm kỳ mới.
Sau khi ông giành được số phiếu ủng hộ cao nhất trong cuộc bầu cử tổng thống nước này.
Nhà lãnh đạo nước Nga cũng khẳng định về một nước Nga hùng mạnh, độc lập, có chủ quyền.
Và kết quả bầu cử sẽ cho phép ông cùng người dân Nga đạt được tất cả các mục tiêu đó.
Tổng thống Putin nêu rõ, các nhiệm vụ chính cho sự phát triển của đất nước đã được ông nêu ra trong thông điệp liên bang gần đây.
Nhưng ông nhắc lại rằng trước hết nước Nga cần giải quyết các vấn đề trong khuôn khổ chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tăng cường khả năng phòng thủ và củng cố lực lượng vũ trang của đất nước.
Ông cho biết, cơ cấu chính phủ tương lai của Nga sẽ bao gồm những người hiện đang tham gia chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Về quan hệ với phương Tây và nguy cơ xảy ra xung đột trực tiếp giữa Nga và Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Tổng thống Vladimir Putin cảnh báo rằng mọi thứ đều có thể xảy ra trong thế giới hiện đại.
Theo ông, thực tế cho thấy sẽ chỉ còn một bước nữa là có thể xảy ra chiến tranh thế giới thứ ba toàn diện.
Tuy nhiên, Tổng thống Nga cũng nhấn mạnh thêm rằng sẽ không có ai mong muốn kịch bản như vậy.
Liên quan đề xuất của Tổng thống Pháp Emmanuel Macron về ngừng bắn giữa Nga và Ukraine.
Tổng thống Vladimir Putin cho biết ông không có thông tin gì về đề xuất ngừng bắn.
trong thời gian diễn ra olympic paris hai nghìn hai mươi bốn
Nhà lãnh đạo Nga nhấn mạnh, nước này sẵn sàng xem xét mọi đề xuất trong mọi trường hợp.
Nhưng có cân nhắc đến lợi ích của đất nước và tình hình thực tế.
Ông cũng đồng thời tái khẳng định quan điểm ủng hộ các cuộc đàm phán hòa bình.
Phản ứng với tuyên bố của Tổng thống Nga về vùng đệm.
Ông Mikhailo Podolyak, cố vấn chính trị của Tổng thống Ukraine hôm 17 tháng 3 cho rằng.
Đây là dấu hiệu rõ ràng cho thấy Moscow có kế hoạch leo thang xung đột.
Vị quan chức Ukraine Podolyak nói với hãng tin Reuters trong một tuyên bố bằng văn bản.
Đây là một tuyên bố rõ ràng trực tiếp rằng cuộc chiến sẽ chỉ leo thang.
Tất cả những điều này là bằng chứng trực tiếp cho thấy Liên bang Nga chưa sẵn sàng sớm.
Trong các mối quan hệ chính trị và xã hội hiện đại.
Có tính đến quyền chủ quyền tuyệt đối của các quốc gia khác.
Về mối quan hệ Nga-Trung Quốc, Tổng thống tái đắc cử của Nga cho rằng.
Hai nước có nhiều điểm chung về kinh tế và chính sách đối ngoại.
Theo ông Vladimir Putin, mối quan hệ Nga-Trung đã hình thành trong 2 thập kỷ qua.
Bền chặt và bổ sung cho nhau, đồng thời sẽ tiếp tục được duy trì và phát triển hơn nữa.
Tầm quan trọng của Crimea.
Một ngày sau cuộc bầu cử, Tổng thống tái đắc cử Vladimir Putin hôm 18 tháng 3.
Đã tham dự cuộc meeting và hòa nhạc lớn tại Quảng trường Đỏ.
Với sự tham dự của hàng chục nghìn người, kỷ niệm 10 năm bán đảo Crimea sát nhập vào Liên bang Nga.
Ông Putin, người lên sân khấu cùng với ba ứng cử viên cùng chạy đua với ông trong cuộc bầu cử tổng thống.
Đã gửi lời chúc mừng tới người dân Nga và đặc biệt là người dân Crimea nhân dịp kỷ niệm.
Crimea không chỉ là một lãnh thổ có tầm quan trọng chiến lược.
Nó không chỉ là lịch sử, truyền thống của chúng ta.
Người dân Crimea và cư dân ở Sevastopol là niềm tự hào của chúng ta, Tổng thống Nga nói.
Ông Putin nói, Crimea được mệnh danh là hàng không mẫu hạm không thể bị đánh chìm.
Đây chính là điều khiến tôi phải nói rằng Crimea đã trở về bến cảng quê hương của mình.
Tổng thống Putin cũng đề cập đến cư dân của bốn khu vực ly khai.
Ở miền đông Ukraine và Nga đã sáp nhập 2 năm trước, Donetsk, Lugansk, Kherson và Zaporizhia.
Những khu vực mà ông thừa nhận là khó khăn và bi thảm hơn nhiều so với việc sáp nhập Crimea.
Ông Putin tuyên bố, tuy nhiên chúng ta vẫn làm được.
Và đó cũng là một cột mốc quan trọng trong lịch sử đất nước chúng ta.
Bây giờ chúng ta cùng nhau tiến về phía trước, kề vai sát cánh.
Sau đó, nhà lãnh đạo hát quốc ca Nga cùng với các ứng cử viên thua cuộc.
Và hàng chục nghìn người có mặt đang vẫy cờ Nga.
Người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov cho biết hôm 18 tháng 3 trong cuộc họp báo qua điện thoại.
Điều quan trọng là Crimea trên thực tế và trên pháp lý là một phần không thể tách rời của Liên bang Nga.
Ông Peskov nói thêm rằng tuyên bố độc lập và quyết định gia nhập Nga sau đó đã được hoàn thành theo đúng luật pháp quốc tế.
Chính quyền Crimea với người đứng đầu do Nga chỉ định đã tổ chức một cuộc trưng cầu dân ý vào ngày 16 tháng 3 năm 2014.
Để độc lập khỏi Ukraine.
Để đảm bảo Kiev không phá hoại việc tự do thể hiện ý chí của người Crimea.
Putin đã chấp thuận triển khai quân đội Nga trên bán đảo để phong tỏa mọi đồn trú quân sự của Ukraine.
Người dân Crimea được trao một lá phiếu với hai lựa chọn.
Thống nhất với Nga hoặc duy trì tình trạng bán đảo này là một phần của Ukraine.
Khoảng 96,5% dân số bán đảo, hơn 80% trong số đó là người dân tộc Nga.
Đã ủng hộ việc trở thành một phần của Liên bang Nga.
Crimea trở lại thuộc về Nga 2 ngày sau đó, vào ngày 18 tháng 3 năm 2014.
Khi ông Putin ký hiệp ước song phương tại Điện Kremlin để sáp nhập bán đảo và cảng Sevastopol.
Và Liên bang Nga.
Nước Nga dưới sự lãnh đạo của Tổng thống Putin đặt mục tiêu xoay trục thị trường thương mại và năng lượng về phía đông.
Nga đã mất một phần thị trường năng lượng châu Âu vì các lệnh trừng phạt của phương Tây.
Và các vụ nổ đường ống dẫn khí đốt Nord Stream 1 và 2 dưới biển Baltic cho đến nay vẫn là bí ẩn chưa có lời giải.
Nỗ lực xoay trục về phía đông của Nga phụ thuộc vào tiến độ của ba dự án lớn.
Đầu tiên là trung tâm khí đốt mới ở Thổ Nhĩ Kỳ.
Thứ hai là đường ống Power of Siberia 2, đưa khí đốt Nga đến Trung Quốc qua Mông Cổ.
Và thứ ba là việc mở rộng tuyến đường biển Bắc được thực hiện nhờ sự tan chảy của băng biển Bắc Cực.
Về kinh tế, nền kinh tế Nga tăng trưởng 4,6% so với cùng kỳ trong tháng 1 nhờ sản lượng quân sự tăng.
Nhưng tình trạng thiếu lao động và năng suất thấp vẫn là một vấn đề.
Ưu tiên ngắn hạn của chính phủ Nga là cắt giảm lạm phát ở mức 7,6% và giảm căng thẳng ngân sách.
Bảo vệ chủ quyền văn hóa.
Theo tổ chức tư vấn chính sách toàn cầu phi lợi nhuận của Mỹ, RAND, tầm nhìn của Tổng thống Putin còn xa hơn nữa, một làn sóng văn hóa toàn cầu.
Nga đang bảo vệ không chỉ lãnh thổ Nga mà cả chủ quyền văn hóa quan trọng của nước này.
Theo tầm nhìn của ông, Nga không chỉ bảo vệ chính mình mà còn bảo vệ các giá trị truyền thống.
Chống lại những tham vọng đế quốc của một phương Tây suy đồi.
Trong làn sóng này, Nga có thể trông cậy vào các đồng minh ở Nam bán cầu và nhiều đồng minh ở chính phương Tây.
Một phần của việc này là sự tái khẳng định các liên minh trong chiến tranh lạnh.
Đồng thời phản ánh sự tái tổ chức kinh tế đã xảy ra kể từ khi Nga thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Và bị phương Tây áp đặt tổng cộng 13 đợt trừng phạt.
Ngày 18 tháng 3, các ngoại trưởng thành viên Liên minh châu Âu EU nhóm họp bàn về gói trừng phạt thứ 14.
Gồm nhiều biện pháp phòng chống Nga lách lệnh trừng phạt.
Một nhà lãnh đạo quân sự cấp cao của Nga gần đây nói về việc củng cố toàn bộ xã hội Nga xung quanh nhu cầu quốc phòng của mình.
Ý nghĩa chính xác của cụm từ này không hoàn toàn rõ ràng.
Nhưng nó cho thấy giới lãnh đạo Nga muốn chuẩn bị cho sự leo thang của cuộc xung đột ở Ukraine.
Người ta cũng hiểu rằng cuộc xung đột mà Tổng thống Putin mô tả sẽ còn kéo dài.
Nên phải huy động nguồn lực, sản xuất nhiều vũ khí hơn, công nghệ quân sự tiên tiến.
Và trên hết là người dân Nga cần cống hiến hết mình cho nỗ lực này.
Nói cách khác, xã hội Nga cần được tổ chức cho xung đột kéo dài.
Như Tổng thống Putin đã nói trong thông báo bầu cử của mình.
Sự vị tha và lòng dũng cảm mà các chiến binh của chúng ta thể hiện là tấm gương để công nhân và kỹ sư.
Tại các doanh nghiệp quốc phòng của chúng ta, những người thuộc nhiều thành phần kinh tế khác.
Cũng như tất cả công dân của chúng ta nói theo.
Những người đang góp phần củng cố chủ quyền kinh tế, công nghệ và văn hóa của Nga.
Ran nhận định vùng an toàn của Tổng thống Putin là một cuộc chiến ý thức hệ.
Toàn cầu, không có giới hạn địa lý hay thời gian biểu.
Trước sự sụp đổ của bức tường Berlin và Liên Xô.
Ông Putin từng nghĩ đó là thảm họa địa chính trị lớn nhất thế kỷ 20.
Ông cho rằng đó là sự sụp đổ của nước Nga lịch sử, người Nga mất đi sự tôn trọng và lãnh thổ.
Bây giờ, 35 năm sau, Tổng thống Putin có thể tuyên bố đã khôi phục được vị thế của Nga.
Sức mạnh quân sự và tính ưu việt về văn hóa của nước này trên thế giới.
Sứ mệnh của ông tiếp tục và điều đó đòi hỏi sự đoàn kết.
Đồng lòng nhất trí của lãnh đạo cũng như người dân Nga.
Lặp lại lời cảnh báo đưa ra vào mùa hè năm ngoái.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 18 tháng 3 nói rằng.
Nga có thể tìm cách tạo ra một vùng an ninh trên lãnh thổ Ukraine mà Nga hiện không kiểm soát.
Ông không cung cấp thông tin chi tiết.
Nhưng các nhà phân tích tin rằng vùng đệm như vậy sẽ kéo theo nỗ lực chiếm giữ các phần của khu vực Kharkiv của Ukraine.
Một cuộc tấn công có thể đòi hỏi phải có quân dịch mới.
Tập trung cải thiện đời sống người dân.
Trong phát biểu sau khi tái đắc cử.
Tổng thống Vladimir Putin cũng nêu bật những ưu tiên trong chính sách đối nội, tập trung vào phát triển kinh tế.
Có thể nói thành tích kinh tế ấn tượng của nước Nga bất chấp mọi lệnh cấm vận hà khắc của Mỹ và phương Tây.
Và đó chính là một nhân tố rất quan trọng giúp ông Vladimir Putin giành được số phiếu cao kỷ lục trong cuộc bầu cử tổng thống vừa qua.
Sau năm 2022 suy giảm, đến năm 2023, kinh tế Nga tăng trưởng ổn định.
Trái với dự báo của nhiều định chế tài chính và chuyên gia kinh tế thế giới.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF cho biết.
Tăng trưởng tổng sản phẩm quốc dân GDP của Nga vào cuối tháng 1 năm 2024 là 3%.
Từ đó, tăng dự báo tăng trưởng của nền kinh tế Nga cho cả năm 2024 từ 1,5% đưa ra trước đó lên 2,6.
Đầu tháng 2 vừa qua, cơ quan thống kê quốc gia Nga Rosstat đã đánh giá tăng trưởng kinh tế của nước này đã lên đến 3,6% trong năm 2023.
Ông Igor Denon, Phó Giám đốc Viện Quan sát về tình hình Pháp Nga nhận định.
Tăng trưởng kinh tế Nga đã khiến những dự báo lạc quan nhất.
Kể cả là những dự báo của các định chế tài chính Nga bị sai lệch.
Khi đưa ra thông điệp liên bang vào ngày 29 tháng 2 vừa qua.
Tổng thống Vladimir Putin đã nêu rõ những tầm nhìn cho nước Nga trong những năm tiếp theo.
Trong đó, nhấn mạnh vào nhiệm vụ cải thiện đời sống người dân.
Nhà lãnh đạo Nga cho rằng đói nghèo vẫn là vấn đề nghiêm trọng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến hơn 9% dân số nước này.
Trong nhóm gia đình lớn, tỷ lệ đói nghèo vượt 30%.
Vì thế, theo ông, Nga cần nỗ lực không ngừng để cải thiện chất lượng cuộc sống.
Của các gia đình có con nhỏ và nâng tỷ lệ sinh.
Tổng thống tái đắc cử nhiệm kỳ 6 năm tới cũng đặt mục tiêu đưa tỷ lệ đói nghèo.
Tại nước Nga xuống dưới 7% vào năm 2030.
Ông Vladimir Putin đã nêu ra hàng loạt sáng kiến khác giúp nâng tuổi thọ trung bình của người dân.
Hiện khoảng 73 tuổi lên ít nhất 78 tuổi vào năm 2030, sau đó vượt mốc 80 tuổi.
Cùng với đó là dự án hỗ trợ thanh niên Nga phát triển tương lai.
Chính sách nhân lực cho các lĩnh vực chuyên môn, giáo dục và đào tạo.
Trong giai đoạn tranh cử, Tổng thống Vladimir Putin đã cam kết gia hạn các khoản thế chấp giá rẻ.
được chính phủ Nga hỗ trợ nhằm giúp đỡ về tài chính cho các gia đình trẻ.
Đặc biệt là những người có con nhỏ.
Người đứng đầu nước Nga trong nhiệm kỳ 6 năm tới cũng tuyên bố dành thêm nguồn lực vào y tế.
Giáo dục, khoa học, văn hóa và thể thao.
Tổng thống Vladimir Putin nhấn mạnh về cam kết đưa ra ưu đãi cho doanh nghiệp nhỏ.
Đồng thời giảm áp lực từ nhà nước lên lĩnh vực tư nhân.
Ông khẳng định chúng ta là một gia đình lớn, chúng ta sẽ cùng nhau thực hiện mọi thứ đã lên kế hoạch.
Có thể thấy những chính sách đối ngoại và đối nội quan trọng của nước Nga sẽ được tiếp nối.
Trong nhiệm kỳ 2024-2030 của Tổng thống Vladimir Putin.
Hơn thế, chiến thắng áp đảo tại cuộc bầu cử tổng thống đã củng cố vững chắc thêm vị thế của ông.
Tại nước Nga, tạo điều kiện cho ông triển khai thực thi các chính sách một cách dứt khoát, quyết liệt.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé